Chính phủ Pháp vừa cho biết hiện vẫn chưa đạt được thỏa thuận về cải cách lương hưu.
Thông báo này được đưa ra sau khi Thủ tướng Pháp Edouard Philippe đã gặp gỡ các nghiệp đoàn và giới chủ doanh nghiệp.
Phát biểu sau cuộc gặp, Thủ tướng Pháp Edouard Philippe cho biết chính phủ không đưa ra điều kiện để đạt được thỏa thuận.
Song các bên vẫn không đi đến được nhất trí.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và chính phủ của ông đang thúc đẩy việc tạo ra một hệ thống lương hưu trí.
Mang tính phổ quát từ một hệ thống lương hưu phức tạp hiện hành vốn gồm nhiều mức khác nhau.
Tuy nhiên, các nghiệp đoàn lao động cho rằng điều này sẽ đồng nghĩa với những người lao động có thể phải làm việc lâu hơn và nhận được lương hưu thấp hơn.
Dự luật cải cách lương hưu hiện vẫn đang được xem xét tại Quốc hội và đang phải đối mặt với con số kỷ lục 22.000 ý kiến đề xuất sửa đổi từ các nghị sĩ.
Cuộc bỏ phiếu cuối cùng về dự luật này dự kiến sẽ diễn ra trước mùa hè.